Từ đầu năm đến nay, cả nước đã nhập khẩu hơn 80.000 tấn thịt các loại.
Để đảm bảo nguồn cung, Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tiếp tục kiến nghị tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp nhập khẩu thịt lợn.
Hơn 2 tháng đầu năm, nước ta nhập khẩu hơn 25.291 tấn thịt lợn.
Tăng 205% so với cùng kỳ năm 2019, trong đó nhập khẩu chủ yếu từ Canada.
Đức, Ba Lan, Brazil và Hoa Kỳ.
Các chuyên gia cảnh báo diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Không loại trừ khả năng tác động lớn đến sản xuất, nhập khẩu thịt lợn.
Và các sản phẩm thịt lợn, trong đó một số nước tạm dừng nhập cảnh.
Để ngăn chặn dịch bệnh nên có thể ảnh hưởng đến hoạt động thương mại giữa các nước.
Để chủ động ứng phó cũng như bảo đảm nguồn cung thịt lợn.
Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề xuất.
Tiếp tục đẩy mạnh việc hướng dẫn đôn đốc tái đàn lợn.
Tăng đàn lợn theo nguyên tắc bảo đảm an toàn sinh học, an toàn dịch bệnh.
Cục Chăn nuôi, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia thành lập các tổ công tác kỹ thuật.
Đến trực tiếp các địa phương để phối hợp hướng dẫn việc tổ chức tái đàn.
Tăng đàn lợn, đồng thời đề nghị Bộ Tài chính xem xét sớm.
Có chính sách giảm thuế nhập khẩu thịt lợn.